Tối ngày 12 tháng 10 năm 2000.
Dọc khu vực ven bờ sông Hồng, hoạt động câu cá vẫn tấp nập như một thú vui thường ngày của người dân quanh vùng.
Không ai ngờ rằng chỉ chưa đầy một ngày sau, nơi đây đã trở thành hiện trường của một vụ giết người man dợ.
Lực lượng công an từ thành phố đến xã được huy động khẩn trương hướng về khu vực miếu bản thuộc địa phận thôn Hai Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Bờ sông Hồng để tìm cách che giấu tội ác.
Thì em quần áo thì em cho vào trong túi ni lông màu đen.
Ở trong túi, mở túi xách thì thấy có điện thoại, có tiền.
Và đồ son phấn. Còn cái túi thì.
Thì em vứt rồi, xong em lại ra em nhặt lại, em sợ vào rác.
Bà lục, bà thấy túi bà lấy dùng thì em cầm để hôm sau.
Thì hôm sau em cầm đi vứt thì lại không chưa kịp.
Vứt thì em về sân bóng em chơi. Xong trưa em vào xưởng em ăn.
Cơm thì em sợ treo xe biết thì em mang trên buồng em giấu. Căn cứ.
Và tài liệu điều tra và thu thập được, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can đối với Tạ Duy Khanh về hành vi giết.
Xảy ra việc thì em cũng không kịp nghĩ cái gì luôn. Chỉ nghĩ là.
Thu dọn đi xong rồi bỏ vứt đi.
Em không nghĩ được cái gì. Không nghĩ được hậu quả. Vâng.
Tại vì là em không biết được cái việc làm ngày hôm đấy nó xảy ra.
Nhanh quá. Thì em không nghĩ là mình làm cái việc như.
Đối với vụ án này hay là bất kỳ một cái vụ án.
Giết người nào khác thì tâm nguyện của chúng tôi cũng.
Đều muốn nhanh chóng làm ra và bắt giữ được thủ phạm để lại.
Mang lại một chút công bằng cho người bị hại. Thế thì vụ án.
Này cũng vậy, thì trước cái nỗi đau của gia đình người bị hại.
Như vậy thì chúng tôi cũng tập trung toàn bộ lực lượng và mong.
Làm sao để khám phá nhanh nhất và bắt giữ được đối tượng.
Trong cái thời gian nhanh nhất. Việc khám phá thành công và.
Nhanh chóng bắt giữ được đối tượng gây án đã gia tăng thêm.
Sự gian đe với các loại tội phạm. Đồng thời.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa.
Bàn thủ đô.